Liên quan đến vụ tai nạn khiến 3 người thương vong xảy ra vào tháng 3 năm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Thị Uyên và Nguyễn Thanh Cường.
Trước đó vào sáng ngày 7 tháng 3 tại lý trình 901 580 thuộc huyện Bình Sơn.
Tàu chở hàng SH3 trong quá trình di chuyển qua đây đã tông vào xe ô tô khiến một người chết và hai người bị thương.
Xe ô tô bị hư hỏng nặng sau tai nạn, đầu máy tàu hỏa cũng bị hư hỏng và tuyến đường sắt bị gián đoạn hơn một tiếng đồng hồ.
Căn cứ vào các tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn đã khởi tố vụ án về tội.
Vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Tiếp đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn đã khởi tố bị can đối với nhân viên gác chắn là Võ Thị Uyên.
Và nhân viên trực ban chạy tàu ga Trị Bình là Nguyễn Thanh Cương để phục vụ công tác điều tra.